Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Thanh Hóa vừa cho biết, nhiều hộ dân chịu thiệt hại trên địa bàn tỉnh sau trận lũ quét vừa qua sẽ được hưởng chính sách hỗ trợ của nhà nước căn cứ theo mức độ thiệt hại thực tế.
Đây là thành viên trong những gia đình có người thiệt mạng hoặc nhà cửa bị mưa lũ cuốn trôi.
Ngay sau khi có thể tiếp cận với bản Sa Ná, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Thanh Hóa đã có đoàn công tác xuống địa bàn để đánh giá mức độ ảnh hưởng, đồng thời động viên chia sẻ với mất mát của bà con.
Nhiều người trong số họ vay vốn ngân hàng chính sách, hiện tại vì mưa lũ mà lâm vào cảnh trắng tay.
Với cái thiên tai như vậy thì đã bị trôi tiền hoặc là những cái họ đầu tư sản xuất thì cũng bị mất, ví dụ như mất ruộng, ví dụ như là chết trâu bò.
Chính vì thế mà chúng tôi cũng rất là lo lắng trong thời gian tới thì mong muốn cấp trên, nhất là hệ thống ngân hàng chính sách sẽ quan tâm tạo điều kiện và nếu có thể thì xử lý rủi ro cho bà con nhân dân.
Mục tiêu quan trọng nhất của Ngân hàng Chính sách Xã hội là tập trung các nguồn lực của nhà nước.
Thực hiện tín dụng chính sách xã hội, tạo điều kiện cho hộ nghèo, hộ có hoàn cảnh khó khăn thoát nghèo bền vững.
Trong bối cảnh nhiều bản làng tại Thanh Hóa tan hoang sau trận lũ đầu tháng 8, Ngân hàng Chính sách Xã hội tiếp tục thể hiện vai trò là chỗ dựa đáng tin cậy của bà con.
Ngoài cái việc mà rà soát để khoanh nợ và xóa nợ cho bà con thì ngân hàng Chính sách cũng thực hiện rà soát tổng thể trên các cái huyện miền Tây trong đợt lũ qua.
Những gia đình nào mà bị thiệt hại mà có tiếp tục cái nhu cầu.
Vay vốn để phát triển sản xuất và các cái sinh kế sau cái khắc phục bão lũ này thì ngân hàng sách cũng sẽ đáp ứng đầy đủ các cái nhu cầu vốn cho bà con.
Tôn chỉ hoạt động của Ngân hàng Chính sách Xã hội khẳng định rõ sự quan tâm của Đảng và Nhà nước tới những người còn khó khăn trong xã hội.
Cùng với sự đồng cảm, sẻ chia của nhân dân trên cả nước, người dân tại các khu vực đang hứng chịu hậu quả tàn khốc của thiên tai sẽ có thêm động lực để từng bước xây dựng lại cuộc sống.